Chị Nga, 28 tuổi, vừa trải qua một kỳ nghỉ Tết dài với bánh chưng, mứt và bánh kẹo các loại.
Mà bắt đầu từ giai đoạn mà trong quá trình test là một tuần rồi thì mình thường xuyên bị cái trạng thái.
Đầy bụng, ợ hơi và rất là khó chịu. Tết về thì mình cũng có nhiều cái thời gian rảnh ấy, nên là mình hay.
Dành thời gian để xem phim này, hay là ăn rất là nhiều những cái đồ ăn kiểu là đồ ăn vặt.
Kiểu bim bim, coca, nước ngọt và đặc biệt là rất là nghiện trà sữa. Ngày mình có thể uống đến 2 đến 3 cốc trà sữa.
Tết là thời điểm để mọi người nghỉ ngơi.
Gặp bạn bè, ăn uống thoải mái sau một thời gian dài làm việc. Tuy nhiên, chính thói quen ăn uống.
Không điều độ, cộng với việc ít hoạt động sẽ khiến cho nguy cơ bị các vấn đề về tiêu hóa như đầy bụng.
Chướng hơi. Mình nghĩ là mình phải có một cái chế độ ăn uống nó hợp lý hơn, cũng như là có thể là đi.
Khám xem là mình có vấn đề gì về đường tiêu hóa hay không. Đầy bụng là hiện tượng lượng hơi tăng lên.
Trong đường tiêu hóa do rối loạn chuyển hóa tinh bột hay men vi sinh vật đường ruột. Chứng bệnh đầy.
Bụng thông thường không nguy hiểm, nhưng lại gây ra nhiều khó chịu cho người bệnh trong ăn uống, sinh.
Hoạt và giao tiếp hàng ngày. Tại khoa tiêu hóa bệnh viện Medlatec, sau Tết là thời điểm nhiều.
Người đến khám và điều trị rối loạn tiêu hóa, đầy bụng.
Bác Thanh đã bị chứng rối loạn tiêu hóa kinh niên. Tết là khoảng thời gian vất vả để kiểm soát.
Căn bệnh này. Trong người nó khó chịu, cảm thấy là ví dụ như sáng ngủ dậy là bắt đầu nó nóng bụng. Mà.
Hay ợ chua, Tết thấy nó khó chịu thì mình đi khám. Ở ngay ở bệnh viện chúng tôi thì mấy hôm nay là.
Vào viện thì rất đông với những biểu hiện như ví dụ như viêm dạ dày hoặc một số uống rượu nhiều. Thực.
Chất ra cái cảm giác đầy bụng này nó chỉ xuất hiện khi mà người ta nghỉ ngơi thôi. Tức là người ta rỗi, ít hoạt động.
Theo Phó Giáo sư Trần Việt Tú, nguyên chủ nhiệm bộ môn nội tiêu hóa Học viện Quân y.
Ngày Tết là thử thách cực kỳ lớn với cơ thể con người, đặc biệt là với hệ tiêu hóa.
Thực chất ra cái ngày Tết đây là một cái thử thách cực kỳ lớn đối với cả cơ thể con người và đặc biệt là hệ tiêu hóa.
Thứ nhất, ngày Tết trăm thứ phải lo, ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe về thần kinh.
Thứ hai, ngày Tết là cái dịp mà người ta đưa vào cơ thể với cái số lượng rất là nhiều, cả về chủng loại cũng như là số lượng.
Bình thường cơ thể người ta cân đối.
Giữa đường, đạm và mỡ.
Và đặc biệt, cơ thể rất cần một lượng chất xơ.
Thế ngày Tết là thế nào?
Bánh chưng, thịt mỡ, rồi các loại bánh kẹo.
Và tôi chưa nói đến là một loạt các cái chất kích thích khác, rượu, bia.
Như vậy tạo thành một cái gọi là cái vòng mê cung và tác động lên cái hệ tiêu hóa.
Và nó gây nên thứ nhất, rối loạn về nhu động.
Thứ hai, rối loạn về cảm giác.
Và thứ ba là rối loạn về tiết dịch.
Đấy, thì nó dẫn đến là cái gì?
Chướng bụng, đầy hơi, thậm chí có những trường hợp là nó thay đổi về số lượng, số lần đi ngoài cũng như thay đổi tính chất của phân.
Số lượng người bị đầy bụng sau Tết gia tăng, chủ yếu là do trước Tết phải làm việc cường độ cao và trong Tết ăn uống không hợp lý.
Không những vậy, do thời tiết diễn biến thất thường, cơ thể mệt mỏi nên sức đề kháng giảm sút.
Vì vậy hệ tiêu hóa cũng bị ảnh hưởng.
Với gia đình cô Hương, cũng như bao gia đình khác, ngày Tết là gắn liền với bánh chưng, những mâm cỗ, bánh kẹo.
Tuy nhiên, năm nay, ngày Tết không còn sự lo lắng về đầy bụng nhờ phương thuốc dân gian đơn giản và hiệu quả.
vì vậy gia đình chỉ cần tấn công mặt bệnh cho khả năng trở lại
Trong ngày Tết này chúng tôi cũng phải có cái cách để mà cho gia đình mình đỡ giảm bớt cái lượng đạm ở trong mà.
Để gây ra cho mình bị đầy hơi và đầy bụng.
Thì gia đình tôi cũng có cái phương cách là pha mật ong chanh để uống.
Thì trong chanh với mật ong thì nó cũng làm cho mình ấm bụng.
Và cũng có cả pha cả nước vối đặc nữa để tránh được đầy hơi đầy bụng nữa.
Mỗi thành phần của nước chanh mật ong đều có tác dụng cải thiện hệ tiêu hóa.
Chanh hỗ trợ gan trong việc sản sinh ra mật, giúp tiêu hóa thức ăn dễ dàng.
Mật ong là chất kháng khuẩn giúp bảo vệ cơ thể.
Nó cũng giúp sản sinh ra chất nhầy trong dạ dày.
Hỗ trợ quá trình tống xuất chất độc.
Thực ra nếu mà khi mà chỉ bị đầy bụng hoặc là bị rối loạn tiêu hóa nhẹ thôi.
Thì người ta có rất nhiều cách để người ta xử lý nó.
Thí dụ như là mấy cái củ tỏi.
Xong là người ta đâm nát ra, giã nát ra.
Xong là người ta chắt lấy cái nước ấy, người ta uống.
Tại vì trong tỏi cái kháng sinh của nó cũng nhiều.
Và cái thứ hai.
Nó làm cho Đông y nó gọi là tiêu thực.
Thế rồi người ta dùng cái chanh và mật ong.
Cho nên trong mỗi cái gia đình người Việt Nam mình ấy.
Thì trong bếp người ta hay để một cái chai mật ong.
Thì cái này nó rất lành với lại dạ dày.
Đầy bụng chướng hơi không phải là một căn bệnh quá nghiêm trọng.
Nhưng nó cũng gây khó chịu, ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt.
Có thể cải thiện tình trạng bệnh bằng cách.
Uống nhiều nước để ngăn ngừa tình trạng đầy bụng và táo bón.
Đặc biệt là trà bạc hà, trà gừng tươi, trà chanh hay nước phối đặc.
Ngăn ngừa chứng đầy bụng bằng cách ăn chậm, nhai kỹ.
Kiểm soát lượng muối trong bữa ăn.
Bổ sung thêm nhiều hoa quả và sữa chua.
massage bụng nhẹ nhàng để làm giảm áp lực cho đường tiêu hóa
Để làm giảm áp lực cho đường tiêu hóa.
Đừng quên vận động.
Những bài tập yoga nhẹ nhàng có thể giúp cải thiện quá trình tiêu hóa.
những bài tập yoga nhẹ nhàng có thể giúp cải thiện quá trình tiêu hóa